Ngày 31 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ hoàn tất cáo trạng truy tố ông Phan Văn Vĩnh.
Cựu Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát, Nguyễn Thanh Hóa, cựu Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao C50 Bộ Công an.
Cùng 90 bị can về 6 tội danh.
Cáo buộc của cơ quan công tố, ông Phan Văn Vĩnh biết công ty CNC hoạt động tổ chức đánh bạc nhưng không ngăn chặn.
Xử lý mà còn ký văn bản đề nghị Bộ Thông tin Truyền thông tạo điều kiện thuận lợi cho sai phạm trên.
Ông chỉ đạo ông Hóa ký văn bản báo cáo đề xuất Bộ trưởng Công an cho CNC tiếp tục tổ chức đánh bạc và phê đồng ý vào văn bản.
Hợp thức ngày 12 tháng 10 năm 2011 để che giấu việc góp vốn bằng lợi thế nghề nghiệp.
Lãnh đạo Bộ Công an khi phát hiện CNC vận hành game đánh bạc trá hình, yêu cầu có báo cáo, song ông Vĩnh không chấp hành.
Cơ quan công tố cho rằng hành vi của ông Vĩnh gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng và ảnh hưởng đến uy tín ngành.
Ông Hóa bị quy kết đã bao che không cho các phòng nghiệp vụ xác minh xử lý CNC.
Ông Vĩnh và ông Hóa bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo khoản 2, điều 356 Bộ luật hình sự 2015 với khung hình phạt từ 5 đến 10 năm tù.